đồng chí nguyễn trọng nghĩa bí thư trung ương đảng trưởng ban tuyên giáo trung ương
phó thủ tướng chính phủ vũ đức đam lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương
Viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương. Ngày 16 tháng 5 năm 2021, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng công bố bài viết.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Ngay sau khi công bố, bài viết đã được cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong nước.
Bạn bè, các chính đảng, chính khách, các nhà khoa học.
Nghiên cứu lý luận và dư luận quốc tế quan tâm, đón nhận và đánh giá cao.
Nhằm tổng hợp, phân tích, đánh giá những đóng góp tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của các nhà nghiên cứu.
Nhà quản lý và đông đảo nhân dân trong cả nước, các chính trị gia, học giả quốc tế hưởng ứng bài viết của Tổng Bí thư.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với các đơn vị tuyển chọn xuất bản cuốn sách.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Dư luận trong nước và quốc tế về bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cuốn sách được chia làm 3 phần.
Phần thứ nhất là toàn văn bài viết của Tổng Bí thư.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Phần thứ hai, tuyển chọn 100 bài viết của các tầng lớp nhân dân về bài viết của Tổng Bí thư.
Phần thứ ba, tuyển chọn 50 bài viết, phỏng vấn, đánh giá của các học giả, nhà nghiên cứu.
Các đồng chí, bạn bè quốc tế, các chính đảng về bài viết của Tổng Bí thư.
Cuốn sách không chỉ cung cấp tài liệu nghiên cứu rất có giá trị.
Mà còn là định hướng quan trọng giúp cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân hiểu rõ.
Nắm vững, quán triệt, tiếp tục kiên định con đường xây dựng và đi lên chủ nghĩa xã hội.
mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã chọn.
Nằm trong chuỗi các sự kiện chào mừng Hội nghị Văn hóa Toàn quốc sắp được tổ chức tới đây.
Vào chiều ngày hôm nay, Ban Tuyên giáo Trung ương và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức triển lãm với chủ đề Văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Đến dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đồng chí Lâm Thị Phương Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Văn phòng Trung ương Đảng.
Phát biểu khai mạc triển lãm, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng khẳng định.
Sinh thời, Bác Hồ kính yêu luôn nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của văn hóa.
Đối với phát triển đất nước.
Năm năm trước, tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc lần thứ nhất.
Bác đã khẳng định văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Với sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Triển khai nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sẽ được tổ chức vào ngày 24 tháng 11 tới đây.
Với sự chuẩn bị công phu, cầu thị và nghiêm túc, triển lãm lần này giới thiệu rộng rãi.
Tới công chúng 320 tác phẩm ảnh nghệ thuật tiêu biểu.
Tài liệu hình ảnh hiện vật quý hiếm theo 6 nội dung chuyên đề.
Qua triển lãm này này, chúng ta sẽ giới thiệu với đông đảo công chúng.
Các nội dung cốt lõi về sự nghiệp phát triển văn hóa của dân tộc.
Tuyên truyền để nhân dân nhận thức sâu sắc hơn về vị trí văn hóa.
Đối với sự phát triển bền vững của đất nước và từ nhận thức sẽ chuyển thành hành động.
Và qua đó thực hiện để triển khai một trong sáu nhiệm vụ quan trọng.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đã xác định.
Đó là khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh của con người Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, hội nhập quốc tế.
Nhiều hình ảnh tư liệu đặc biệt về văn hóa Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong đó, đề cương văn hóa của Tổng Bí thư Trường Trinh khởi thảo.
Đăng trên tạp chí Tiền Phong, cơ quan vận động văn hóa mới.
Thuộc Hội Văn hóa Cứu quốc Việt Nam xuất bản ra ngày 10 tháng 11 năm 1975.
Triển lãm cũng trưng bày các hình ảnh, tư liệu, hiện vật.
Làm nổi bật quan điểm, đường lối lãnh đạo của Đảng, Nhà nước về văn hóa.
Những đóng góp của văn hóa Việt Nam phục vụ cách mạng.
Quá trình hội nhập và phát triển đất nước.
Triển lãm diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Từ ngày 16 đến ngày 27 tháng 11, trưng bày trực tuyến trên website.
http://trienlamvhnt.vn đến hết ngày 31 tháng mười hai.
và trưng bày tại tầng một nhà quốc hội ngày hai mươi bốn tháng mười một
văn hóa đóng vai trò kiến tạo trí tuệ và tâm hồn con người

Người, qua đó kiến tạo nền tảng tinh thần cho sự phát triển bền vững của đất nước.
Từ hơn nửa thế kỷ trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ ra rằng.
Văn hóa phải soi đường cho quốc dân đi.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Lực lượng Công an Nhân dân đã cụ thể hóa bằng những việc làm.
Trong đó chú trọng đến vấn đề xây dựng lối sống mới.
Lối sống có văn hóa trong mỗi cán bộ chiến sĩ, mỗi đơn vị và toàn lực lượng công an nhân dân. Thời đại công nghiệp 4.0, khi thông tin kiến thức có thể tìm thấy dễ dàng qua các thiết bị thông minh, mảnh đất cho văn.

Nội dung cuốn sách đó sẽ được giới thiệu đến toàn đơn vị. Cách làm này đã được Công an tỉnh Hà Nam duy trì suốt nhiều tháng qua.
Nhiều đại sứ văn hóa đọc được tìm thấy.
Thế nhưng trên hết đã khơi dậy lại niềm đam mê đọc sách.
Nghiên cứu sách báo trong cán bộ chiến sĩ.
Có những đồng chí đã rất tâm huyết xây dựng clip để giới thiệu về những cuốn sách hay ý nghĩa đó.
Và từ cái kết quả đó thì chúng tôi cũng đã biên tập thành nội dung.
Và phát trong chương trình Văn hóa Văn nghệ Công an tỉnh Hà Nam.
Với chủ đề là mỗi tuần.

mỗi tuần một cuốn sách hay mỗi ngày thêm kiến thức mới
Một việc tốt vì nhân dân không còn chỉ dừng lại bằng việc hô khẩu hiệu. Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tại trên 15.000 điểm tổ cấp căn cước công dân lưu động không quản ngày hay đêm, làm hết việc không hết giờ, thậm chí đi từng nhà, gặp từng người, căng sức hết mình hỗ trợ bà con thu nhận hồ sơ.
Việc nâng cao văn hóa ứng xử là gắn với từng hành động.
Việc làm cụ thể từ việc chấp hành chỉ thị, mệnh lệnh, quy trình, quy chế công tác.
Đến sử dụng trang phục công an nhân dân, xây dựng tư thế, lễ tiết tác phong, tinh thần, thái độ làm việc.
Đó cũng là nền tảng để hình thành phong cách của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đưa những cái chuẩn mực, những cái nhân vật mà biểu tượng của văn hóa công an nhân dân.
Những tấm gương hy sinh, giữ vững những cái tác phong, những cái nghi thức.
Thậm chí tôi nói ví dụ như là cái quốc huy ở trên mũ chúng ta.
Đây là một biểu tượng văn hóa, chúng ta phải rất trân trọng nó.
Phải biết cái đó có ý nghĩa như thế nào.
Và phải giáo dục cho lực lượng từ sĩ quan đến chiến sĩ.
Mà cái chương trình giáo dục cũng phải chuẩn bị bài bản và cũng phải công phu.
Bài học truyền thống về văn hóa giữ nước là chúng ta sẽ khai thác.
Sẽ vận dụng vào trong quá trình xây dựng lòng dân.
Cũng như là cái thế trận an ninh nhân dân trong cái giai đoạn hiện nay.
Một cách rất là hiệu quả để làm thế nào đó để chúng ta chủ động trong phòng ngừa.
Chủ động phát hiện, tấn công để vô hiệu hóa mọi âm mưu hoạt động.
Xâm phạm an ninh trật tự của thế lực thù địch.
Sáu năm xây dựng lực lượng công an nhân dân đã chứng minh rằng.
Những thành tích chiến công có được, điều cốt lõi là nhờ được dân tin, dân yêu.
Bởi vậy, việc xây dựng lối sống văn hóa, nâng cao ứng xử văn hóa.
Là công việc thường xuyên đặt ra.
Hôm nay tại Hà Nội, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 tổ chức lễ khai giảng.
Năm học mới 2021 2022 và kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những thành tích.
Mà cán bộ, giáo viên, công nhân viên, học viên, sinh viên nhà trường đã đạt được.
Năm học 2020-2021.
Thời gian tới, để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vào năm 2030, đồng chí Thứ trưởng cơ bản đồng tình nhất trí với 10 nhiệm vụ trọng tâm.
Năm giải pháp.
Nhà trường đã đề ra trong năm học 2021 2022. Tiếp tục xây dựng Đảng bộ nhà trường thực sự trong sạch.
Vững mạnh, nêu cao vai trò lãnh đạo, trách nhiệm nêu gương của cấp ủy.
Người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng đơn vị, chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Cho cán bộ, giáo viên và học viên, làm tốt hơn nữa công tác giáo dục.
Chính trị tư tưởng, động viên cán bộ giáo viên yên tâm công tác.
Tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, tập trung nghiên cứu xây dựng.
Chuẩn chương trình đào tạo, có lộ trình triển khai đào tạo các ngành mới đã được phê duyệt.
Gắn với nhu cầu bố trí sử dụng và khung tiêu chuẩn, tiêu chí cán bộ công an.
Ở từng cấp theo từng hệ lực lượng, chủ động triển khai đồng bộ hiệu quả thiết thực.
Đối với các giải pháp thực hiện chương trình, nhiệm vụ của năm học mới.
Tổ chức dạy và học thích ứng an toàn với đại dịch covid mười chín.
Trong mọi tình huống, các học viên sinh viên đang được học tập.
Rèn luyện tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 cần nỗ lực cố gắng học tập.
Và rèn luyện thật tốt, phát huy truyền thống tôn sư trọng đạo, tinh thần hiếu học của dân tộc.
Lĩnh hội tri thức khoa học trong nhà trường để phục vụ tốt cho công tác sau khi ra trường.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã trao cờ thi đua của Chính phủ tặng tập thể Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Và khoa quản lý hành chính về trật tự xã hội vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Đồng thời đánh chống khai giảng năm học mới.
Thưa quý vị và các đồng chí, thay vì phải mang nhiều loại giấy tờ như là giấy chứng nhận tiêm hai mũi vaccine.
Giấy xét nghiệm COVID-19 thì những thông tin này đã được tích hợp ngay trong thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử.
Và trong hai trận thi đấu bóng đá vừa qua của.
Đội tuyển Việt Nam trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bộ Công an lần đầu tiên đã triển khai hệ thống trang thiết bị công nghệ kiểm soát khán giả vào sân.
Bằng cách quét mã QR trên căn cước công dân có gắn chip hay là trên các ứng dụng.
Điều này đã giúp cho người dân vào sân được nhanh chóng, chính xác thông tin.
Tránh tụ tập đông người và phù hợp với việc thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Ả Rập Xê Út diễn ra.
Vào chiều ngày 16 tháng 11, ngay tại cổng vào, lực lượng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an đã kiểm soát 23 trên 33 luồng vào xuân.
Trong đó tại hai luồng sử dụng thẻ căn cước công dân và ứng dụng VNEID.
Đơn vị này đã bố trí 15 thiết bị chuyên dụng để quét mã QR.
Khán giả vào sân khi sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tích hợp thông tin mũi tiêm vaccine.
Và test COVID-19, chỉ mất chưa đầy 3 giây đã thông qua vòng kiểm soát phòng dịch.
Ngày nay mình cảm thấy bất ngờ.
Vì dùng cái căn cước công dân này rất là nhanh.
Vì mình quẹt vào đó thì có thể hiển thị hết thông tin của mình.
Mình đã tiêm đủ hai mũi và có chứng nhận âm tính.
Cảm thấy không cần phải nhiều giấy tờ lằng nhằng như trước nữa.
Thực ra em thấy rất là tiện, rất là tiện và rất là thoải mái.
Và mình không bị mất thời gian, rất là tốt.
Thì tất cả là đều nằm ở trong cái thẻ căn cước công dân của anh rồi.
Tôi rất là vui và đã được Bộ Công an làm cho giấy căn cước công dân gắn chip.
Để làm những thủ tục rất thuận tiện và nhanh gọn.
Trước đó, trong trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Nhật Bản ngày 11 tháng 11.
Lần đầu tiên việc kiểm soát khán giả vào sân đã được thực hiện.
Bằng việc quét mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Kết quả cho thấy có 6.016 khán giả sử dụng căn cước công dân gắn chip để qua cổng.
Bên cạnh đó, khán giả cũng có thể sử dụng thông báo số định danh do công an cơ sở cấp.
Có giá trị tương đương như thẻ căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành quét mã QR trên các ứng dụng như VNEID, PC Covid.
Hoặc sổ sức khỏe điện tử đã được tích hợp các thông tin về mũi tiêm hoặc giấy xét nghiệm.
Giúp khán giả nhanh chóng đáp ứng các điều kiện để vào sân.
Đây là lần đầu tiên mà chúng tôi sử dụng cái ứng dụng trên thẻ căn cước công dân.
Đối với một cái sự kiện lớn.
Tuy nhiên là chúng tôi đã có kế hoạch để cái thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau này có thể sử dụng được rất nhiều các cái ứng dụng.
Tôi nói ví dụ như đối với các trận đấu lần sau.
Nếu khi chúng ta sử dụng cái thông tin của người khán giả mà mua vé.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể không cần phải xuất vé mà có thể tích hợp ngay trên cái thẻ căn cước công dân.
cũng để đảm bảo các quy định phòng chống dịch khán giả trước khi vào sân được yêu cầu check point khai báo y tế

Việc áp dụng công nghệ với thiết bị quét mã QR trên căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và các ứng dụng đã phục vụ phòng chống dịch, thực hiện cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho công dân.
Đám cháy xảy ra trong đêm qua rạng sáng nay tại ngôi nhà 3 tầng trên đường Tô Ngọc Vân.
Phường Thạnh Xuân, quận 12, tp hcm.
Trong tình huống khẩn cấp, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 tp Hcm.
Đã kịp thời giải cứu người bị mắc kẹt bên trong an toàn.
Giờ 30 phút, nhận được tin báo cháy nhà dân.
Ngay lập tức, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 lên đường tới hiện trường.
Căn nhà 3 tầng đang cháy, bên trong có người mắc kẹt.
Tình huống khẩn cấp, nỗ lực cứu người.
Không để cháy lan.
Những người lính cứu hỏa đã vượt tường lửa, khống chế đám cháy.
Tiếp cận tầng trên, phá cửa, cõng người mắc kẹt xuống thang ra ngoài an toàn.
Không ngại hiểm nguy, không màng tính mạng bản thân.
Xông pha vào đám cháy để cứu cái còn trong cái mất.
Trong đêm tối, hình ảnh người lính cứu hỏa một lần nữa lại ngời sáng.
Trong khi đó thì vào đêm ngày hôm qua, Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Cũng đã cùng với người dân giúp đỡ một cháu bé 12 tuổi đi lạc.
Từ thành phố Ninh Bình ra Hà Nam để về với gia đình.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 15 tháng 11, chị Hương và chị Tuyết, công dân ở phường Lương Khánh Thiện.
Thành phố Phủ Lý cùng với một số người dân đã phát hiện một nam học sinh.
Ngồi ở vườn hoa thành phố Phủ Lý bên cạnh chiếc xe đạp với tinh thần mệt mỏi.
Sau đó cháu bé uể oải đạp xe đi về hướng huyện Thanh Liêm.
Xác định cháu bé có thể bị lạc đi một mình giữa đêm tối rất nguy hiểm.
Nên các chị đã liên lạc với công an huyện Thanh Liêm để kịp thời giúp đỡ.
Tại trụ sở công an, công an huyện thăm hỏi cháu bé cho biết là Phạm Hoàng Phi Bảo.
Sinh năm 2009, ở phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Sau khi tan học buổi chiều, cháu một mình đạp xe ra tìm nhà họ hàng ở thành phố Phủ Lý chơi.
Nhưng không tìm được, bị lạc đường.
Ngay trong đêm, công an huyện Thanh Liêm đã nhanh chóng tiến hành xác minh.
Và thông báo cho thân nhân gia đình cháu bé đến đón về.
Tại cơ quan công an, gặp lại con, chị Nguyễn Thị Dung, mẹ của cháu Bảo không giấu nổi sự vui mừng.
Xúc động, bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc trước sự chăm sóc giúp đỡ tận tình.
Nghĩa cử cao đẹp của quần chúng nhân dân cũng như cán bộ chiến sĩ công an huyện Thanh Liêm.
Đã giúp cháu về với gia đình an toàn.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tỉnh Khánh Hòa triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho học sinh từ lớp 10 đến lớp 12. Bạo lực bùng phát tại biên giới Ba.
Lan Belarus khi người di cư tìm cách vượt qua hàng rào dây thép gai. Bản tin dịch COVID-19 ngày 16 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay, cả nước có 6.481 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 870.
mươi chín trăm chín mươi bảy ca. Tính từ 16 h ngày
Tháng 11 đến 16 h ngày 16 tháng 11 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 9.650 ca nhiễm mới tại 59 tỉnh thành.
Trong đó có 9 ca nhập cảnh và 9.641 ca được ghi nhận ở trong nước.
Tăng hơn 1.000 ca so với ngày hôm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh và Tiền Giang là ba địa phương có số ca mắc cao nhất.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi bí thư các.
Tỉnh ủy, thành ủy trong cả nước.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Theo Bộ Y tế, tính đến hết ngày 13 tháng 11.
Bộ Y tế đã phân bổ 116 triệu liều vaccine tới các địa phương và đơn vị triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị bí thư các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo Sở Y tế khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Để nhanh chóng đạt được tốc độ bao phủ mũi 1 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên các đối tượng từ 50 tuổi trở lên và người có bệnh nền.
Tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Chủ động ra soát tình hình sử dụng vaccine, tổng hợp và báo cáo số lượng vaccine phòng covid mười chín.
Được cấp từ nguồn của Bộ Y tế và các nguồn khác, số vaccine còn tồn và báo cáo nguyên nhân.
Trong trường hợp địa phương không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử dụng số vaccine được cấp.
Phải báo cáo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối đảm bảo sử dụng vaccine một cách hiệu quả.
Nhờ có kế hoạch chuẩn bị từ trước, ngay khi Bộ Y tế cung ứng vaccine trong ngày hôm nay.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã đồng loạt tổ chức tiêm vaccine ngừa covid.

Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, thành phố Nha Trang, công tác tiêm chủng diễn ra từ rất sớm.
Với đầy đủ các khâu từ tiếp nhận, khám sàng lọc, tiêm chủng và theo dõi sau tiêm 30 phút.
Việc tiêm chủng tuân thủ biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm như đo thân nhiệt, khai báo y tế, đảm bảo khoảng cách phòng chống dịch.
Chiến dịch tiêm vaccine cho học sinh trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa được triển khai tại các trường.
Và tiêm cho tất cả các học sinh từ lớp 10 đến lớp 12 trong 2 ngày 16 và 17 tháng 11.
Thì sẽ rất là tốt cho cơ thể của chúng ta, nó sẽ bảo vệ cơ thể của chúng ta cũng như là mọi người xung quanh. Đợt này có 38.156 học sinh trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh được tiêm, trong đó thành phố Nha Trang nhiều nhất với hơn 14.000 học sinh, tiếp đó là thị xã Ninh.
Hòa 8.483 học sinh và huyện Vạn Ninh 4.665 học sinh.
Điểm tổ chức tiêm chủng được triển khai đúng quy định chuyên môn, đảm bảo sẵn sàng đầy đủ nhân lực và trang thiết bị cấp cứu.
Cha mẹ người giám hộ phải ký phiếu đồng ý trước khi tiêm vaccine.
Sau tiêm chủng, học sinh sẽ được cấp giấy xác nhận tiêm vaccine.
Thật sự tôi rất là cảm ơn các ban ngành đã.
Hỗ trợ và quan tâm rất là nhiệt tình đến các cháu.
Tại vì đây cũng là mối lo ngại duy nhất mà phụ huynh rất là quan tâm.
Kế hoạch của chúng tôi là sẽ tiêm lưu động, tiêm tại trường và tiêm theo trường.
Như vậy thì với những cái cháu mà đi học thì chúng tôi sẽ tiêm tại các cái trường học bằng các cái điểm tiêm lưu động.
Những cái cháu mà không đi học thì chúng tôi sẽ tiêm tại y tế địa phương, tại trạm y tế xã.
Còn những cháu mà có bệnh nền.
Có yếu tố nguy cơ thì chúng tôi sẽ tiêm ở tại bệnh viện.
Theo kế hoạch, mục tiêu trong năm nay, 100% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đang sinh sống trên địa bàn tỉnh.
Được tiêm chủng đầy đủ hai liều cơ bản cùng loại vaccine phòng covid mười chín.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, vaccine Pfizer an toàn cho trẻ được tiêm.
Liều lượng giống như người lớn và hiệu quả bảo vệ tương đương.